Đến thời điểm này, cùng với các địa phương trên cả nước.
Ngành giáo dục tỉnh Lâm Đồng đã hoàn tất công tác chuẩn bị.
và sẵn sàng cho năm học mới hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Là một trong những địa bàn vùng sâu vùng xa của tỉnh Lâm Đồng.
Trong những ngày qua, từ nguồn lực đầu tư của nhà nước.
Bộ mặt trường lớp ở huyện Đam Rông đã dần thay đổi rõ nét.
Đến nay Đam Rông có 37 trường học.
Trong đó 17 trường được công nhận đạt chuẩn quốc gia.
Năm học 2019-2020, địa phương tiếp tục đưa vào sử dụng mới 15 phòng học.
Phòng chức năng, đồng thời nâng cấp sửa chữa thêm một số điểm trường trên địa bàn.
Với tổng kinh phí trên 30 tỷ đồng.
Chính từ việc hoàn thiện hệ thống cơ sở vật chất trường lớp.
đã góp phần cho chất lượng giáo dục của địa phương không ngừng được nâng cao.
Năm học mới này chúng tôi đang chuẩn bị cho cái chương trình đổi mới thay sách.
Chương trình phổ thông nên chuẩn bị tất cả các điều kiện.
Thứ nhất là về cơ sở vật chất, thứ hai là về đội ngũ.
Và chuẩn bị cái công tác là nâng cao chất lượng giáo dục.
Và phủ kín ngoại ngữ tin học cho đến tất cả các đơn vị trường học.
Để sẵn sàng cái công tác chuẩn bị cho cái việc đổi mới thay sách trong cái năm học tới.
Năm học 2019-2020, toàn tỉnh Lâm Đồng có khoảng 320.000 học sinh.
Của hơn 700 trường học từ mầm non đến trung học phổ thông.
Để chuẩn bị tốt các điều kiện về cơ sở vật chất cho năm học mới.
Địa phương đã đầu tư cho ngành giáo dục trên 630 tỷ đồng.
Ngoài ra, ngành giáo dục cũng phân bổ trên 64 tỷ đồng.
Để mua sắm thiết bị phục vụ cho năm học.
Song song với việc chuẩn bị cơ sở vật chất.
Thiết bị dạy học, ngành giáo dục Lâm Đồng luôn chú trọng.
Đến công tác đào tạo bồi dưỡng cho cán bộ quản lý, giáo viên.
Ở các cấp học bậc học.
Đặc biệt trong dịp hè, toàn tỉnh có gần 7.000 học sinh dân tộc thiểu số.
Tham gia chương trình tăng cường tiếng Việt đạt tỷ lệ 90.
Để phục vụ cho năm học 2019-20. Hiện nay thì các cái công trình mà sửa chữa.
Phải cố gắng hoàn thành trước khi mà bước vào ngày tựu trường.
Các công trình xây dựng hiện nay là đang đảm bảo đúng tiến độ.
Cái việc vận động.
Học sinh ra lớp khá tốt thì đạt tỷ lệ đến 100.
Nếu mà so sánh cái tỷ lệ huy động trẻ nhà trẻ mẫu giáo đến lớp của Lâm Đồng.
So với 5 tỉnh Tây Nguyên thì tỷ lệ của Lâm Đồng cũng là nằm trong top đầu khá cao.
Số lượng giáo viên đáp ứng với cái vị trí việc làm cho cái năm học.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng hiện nay là đủ.
Hiện nay thì các trường cũng đã rất là sẵn sàng để chuẩn bị đón các cháu.
Vào năm học mới.
Với sự chuẩn bị chu đáo về cơ sở vật chất, trang thiết bị, công tác tuyển sinh.
Và đội ngũ giáo viên là tiền đề cho ngành giáo dục Lâm Đồng tự tin bước vào năm học mới.
hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi với tinh thần quyết tâm thi đua dạy tốt học tốt